Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp đã công bố quyết định Thủ tướng Chính phủ bổ nhiệm ông Phạm Đức Long.
Thành viên Hội đồng thành viên, Tổng Giám đốc giữ chức vụ Chủ tịch Hội đồng thành viên Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam.
Cụ thể, theo quyết định số 818 của Thủ tướng ngày 12 tháng 6 năm 2020, Thủ tướng Chính phủ bổ nhiệm có thời hạn ông Phạm Đức Long.
Phụ trách hội đồng thành viên, Tổng giám đốc Tập đoàn VNPT, giữ chức vụ Chủ tịch Hội đồng thành viên Tập đoàn VNPT.
Và có hiệu lực kể từ ngày ký. Phát biểu tại buổi lễ, ông Phạm Đức Long cho biết, với trọng trách mới.
Ông sẽ tiếp tục học hỏi, kế thừa những thành quả, kinh nghiệm quý báu của thế hệ đi trước.
Cùng với đội ngũ lãnh đạo của VNPT để thực hiện các nhiệm vụ được giao, đồng thời dẫn dắt để VNPT thực hiện thành công chiến lược VNPT 4.
Ông Phạm Đức Long khẳng định VNPT sẽ chuyển mình thành một doanh nghiệp công nghệ và phải là tập đoàn công nghệ hàng đầu quốc gia.
Tiên phong trong việc nghiên cứu, làm chủ và ứng dụng các công nghệ mới, đặc biệt là các công nghệ của cuộc cách mạng lần thứ tư, đúng với tinh thần Make in Việt Nam.